Người dân sống ven Hồ Tây Hà Nội bất ngờ khi thấy cá đột ngột chết hàng loạt.
Và nổi đầy đầy mặt nước, bốc mùi hôi thối.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong ngày mùng 2 tháng 10.
Tại khu vực ven Hồ Tây, đường Trích Sài và đường Nguyễn Đình Thi.
Rất nhiều cá chết nổi trắng ven hồ với đủ các loại như cá mè, rô phi, cá chép.
Cá chết trôi giạt vào ven bờ gây mùi hôi thối khó chịu.
Nhiều người dân đã vớt cá chết để về cho chó mèo hoặc để về bón cây.
Bên cạnh đó, rất nhiều người dân đi đường cũng đã bất ngờ với việc cá chết.
Theo một số người dân, đây không phải là lần đầu tiên xảy ra cá chết ở Hồ Tây.
Nhưng chết nhiều như họ thấy trong mấy ngày qua thì chưa bao giờ xảy ra.

Cá chết với số lượng nhiều như thế này chỉ mới xảy ra khoảng 2 đến 3 ngày nay.
Các công nhân môi trường đã huy động 3 thuyền máy vớt cá chết.
Tuy nhiên, cá chết rải rác khắp mặt hồ Tây, sau đó giạt vào bờ nên vớt không xuể.
Hiện nay mỗi ngày Hồ Tây phải tiếp nhận khoảng 4.000 mét khối nước thải của các nhà hàng, quán ăn uống và người dân sinh sống ven hồ thải xuống.
Kết quả phân tích mẫu nước cho thấy hàm lượng ammoniac trong nước ở mức 1,5 mg trên lít, gấp 3 lần tiêu chuẩn cho phép.
Hiện tượng xả nước thải chưa qua xử lý.
Thức ăn thừa, rác thải xuống thẳng Hồ Tây vẫn thường xuyên diễn ra.